Nội dung chi tiết mời quý vị đón đọc trên các số báo.
Trước khi khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Sẽ là dự báo thời tiết cho các thành phố trên cả nước trong ngày hôm nay.

Cảm ơn quý vị đã chú ý quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.